Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng ảnh hưởng.
Đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Và các đơn vị địa phương có liên quan.
Ngày 20 và ngày 23 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và các quyết định tố tụng đối với 6 đối tượng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Văn Khước.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh, Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc.
Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc về tội nhận hối lộ.
Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá, Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất.
Bộ Tài nguyên và Môi trường về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với Đinh Thị Thu Hương.
Trưởng phòng giá đất bồi thường tái định cư, Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thành viên tổ giúp việc cho Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc và Nguyễn Ngọc Huy.
Giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định trong quá trình công ty bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu.
Thực hiện dự án chợ đầu mối và khu đô thị Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền và đặt vấn đề nhờ tạo điều kiện tính giá tiền sử dụng đất.
Có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long.
Các ông Nguyễn Văn Khước, Chu Quốc Hải, Hoàng Văn Nhiệm trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu để chỉ đạo bà Đinh Thị Thu Hương thông qua ông Cao Đại Nghĩa.
Phó trưởng phòng giá Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và Nguyễn Ngọc Huy, giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà để tư vấn thẩm định giá đất.
Tạo điều kiện cho công ty bất động sản Thăng Long gây thiệt hại tài sản nhà nước 200,9 tỷ đồng.
Công an huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập làm việc đối với Võ Trần Hoàng.
Trú tại thành phố Bảo Lộc, Ngô Phúc Thịnh, Ngô Duy Vượng cùng chú tại huyện Đạ Hoai.
Ngô Toàn Thắng, trú tại thành phố Bảo Lộc và Cự Tự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Và gây dối trật tự công cộng trên địa bàn xã Hà Lâm.
Trước đó vào lúc 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, do có mâu thuẫn từ trước nên Hoàng điều khiển xe ô tô.
Chở theo Thịnh, Vượng, Thắng và Tự đến cửa hàng phân bón Quang Duy ở thôn 3.
Xã Hà Lâm để giải quyết mâu thuẫn.
Trong cửa hàng lúc này có Nguyễn Quang Duy và Nguyễn Công Dân cùng hai người phụ nữ khác.
Sau khi hai bên cãi nhau, Hoàng cùng với bốn đối tượng đi cùng đã cầm dao dựa đuổi chém nhiều nhát.
Làm Duy và Dân bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Đạ Huoai đã triển khai các biện pháp xác minh.
Truy tìm các đối tượng trên và tiến hành triệu tập làm việc.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Hoàng và Thịnh cùng với nhau đã góp vốn.
Mở cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Galaxy và xảy ra mâu thuẫn.
Hiện công an huyện Đạo Hoai đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Sau nhiều ngày giải cứu, đến ngày 23 tháng 4, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với Cục Phòng chống ma túy.
Và tội phạm Bộ đội Biên phòng đã giải cứu thành công cháu gái 13 tuổi bị lừa bán ra nước ngoài.
Về tới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh an toàn.
Nạn nhân là cháu gái 13 tuổi người dân tộc Thái, quê ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Tháng 9 năm 2022, cháu có quen người phụ nữ qua mạng Facebook, dụ dỗ, lôi kéo rồi lừa bán sang Myanmar.
Sau khi bị sập bẫy, chúng bắt ép cháu phải làm lao động vất vả.
Đến tháng 12 năm 2023, cháu lại bị các đối tượng này bán cho một công ty Trung Quốc.
Ở đặc khu kinh tế tỉnh Bò Kẹo, Lào.
Ở đây, cháu bị áp bức lao động, làm việc vất vả.
Nếu muốn thoát khỏi đây, các đối tượng yêu cầu cháu.
Thông báo với gia đình đưa số tiền chuộc là 10.000 nhân dân tệ.
Tương đương khoảng 350 triệu đồng tiền Việt Nam.
Nên cháu đã tìm cách viết đơn kêu cứu tới Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Truy bắt các đối tượng trong đường dây.
Các lực lượng chức năng công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đang phối hợp trích xuất camera trên nhiều tuyến đường.
Để truy tìm chiếc xe ô tô va chạm với xe máy rồi bỏ chạy.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 4, mạng xã hội lan truyền clip.
Một vụ va chạm giữa ô tô và xe máy khiến người đi xe máy ngã ra đường.
Đáng nói sau khi xảy ra va chạm, người điều khiển ô tô đã bỏ chạy.
Khỏi hiện trường, không dừng lại xử lý.
Theo đoạn clip từ một camera hành trình chạy phía sau chiếc xe ô tô gây tai nạn ghi lại.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h 28 phút ngày 22 tháng 4.
Người điều khiển xe máy bị thương được người dân gần đấy đưa đi cấp cứu.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Liên quan vụ triệt phá nhóm lừa đảo nhận quà, công an xác định thủ đoạn của đối tượng cầm đầu.
Là thuê nhân viên bố trí làm việc tại nhiều cán bộ, nhiều căn hộ khác nhau.
Ở chung cư trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh sử dụng công nghệ gọi điện bằng tổng đài ảo để lừa đảo.
Nhóm đối tượng chuẩn bị các thiết bị như máy vi tính, điện thoại có kết nối các đầu số ảo.
Danh sách số điện thoại, kịch bản để nhân viên sử dụng công nghệ gọi điện bằng tổng đài ảo.
Cuộc gọi được mã hóa, số điện thoại hiển thị bên người nghe là.
Không có thật để gọi điện thoại thông báo rằng người nhận cuộc gọi là một trong những khách hàng may mắn.
Được trúng thưởng một phần quà có giá trị như xe máy, điện thoại.
Để nhận quà, người may mắn đó phải mua sản phẩm do nhóm bán để nhận mã trúng thưởng.
Hoặc phải nộp một số tiền gọi là chi phí nhận quà.
Khi đồng ý mua sản phẩm hoặc nộp tiền, kẻ xấu đóng gói hàng hóa, giả thông tin trúng thưởng.
Giao qua dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền COD.
Sau khi nhận hàng, trả tiền hoặc đóng tiền, chỉ phí nhận quà sẽ tiếp tục bị kẻ xấu lừa.
Đóng thêm các loại phí khác cho đến khi không còn khả năng đóng thêm được nữa thì cắt liên lạc.
Do số điện thoại ảo nên người bị lừa không thể liên lạc.
Mỗi ngày trung bình một nhân viên thực hiện khoảng 300 cuộc gọi.
Mỗi tháng, Công trả lương cứng cho nhân viên và phần trăm thưởng thêm dựa trên doanh thu bất chính lừa đảo được.
Công an quận 11 tp hcm phát hiện nhóm này đã lừa đảo hàng ngàn người tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Thu lợi mỗi tháng hơn 2 tỷ đồng.
Liên quan tới vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá.
Ở nhà máy xi măng thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn làm 7 công nhân tử vong.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi ân cần, chia buồn sâu sắc nhất.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có các biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái khẩn trương tổ chức thăm hỏi chu đáo.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi động viên hỗ trợ các nạn nhân bị thương, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn, làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có, chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Trong các hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn. Bộ Xây dựng phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái và các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo doanh nghiệp rà soát kỹ các quy định tiêu chuẩn, quy trình khai thác, chế biến khoáng sản làm xi măng.
Kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Phan Thị Thảo cùng 9 đồng phạm.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2017, Phan Thị Thảo sinh năm 1990.
Thường trú tại thành phố Hà Nội, tạm trú tại huyện Đắc Đoa, Gia Lai.
Đã tham gia lôi kéo nhiều đối tượng đăng ký thành viên tổ chức phản động lưu vong.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Và được giao giữ nhiều chức vụ vai trò quan trọng trong tổ chức này.
Thảo và đồng bọn đã lợi dụng các trang mạng xã hội, ứng dụng liên lạc qua internet.
Để tuyên truyền xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước.
Nói xấu chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước Việt Nam.
Bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, đề cao ca ngợi suy tôn sùng bái cá nhân Đào Minh Quân.
Thực hiện âm mưu phát triển lực lượng trong nước chống phá Đảng, nhà nước ta.
Hành vi của các bị cáo đã bị cơ quan an ninh công an tỉnh Gia Lai phát hiện.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và công an nhiều tỉnh thành.
Tiến hành điều tra bắt giữ, thu giữ nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Việc đấu tranh ngăn chặn, bắt giữ, xử lý kịp thời tổ chức phản động này.
Đã góp phần nâng cao vị thế uy tín của Đảng và chính quyền các cấp.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chiều nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Tiếp tục phần xét hỏi.
Tại phiên tòa, bị cáo Thanh cho biết đồng ý với nội dung của cáo trạng.
Và sẽ chấp nhận mọi phán quyết của hội đồng xét xử.
Tại tòa, bị cáo Thanh khai lúc thực hiện giao dịch với các bị hại.
Bị cáo đã không nhận thức được đó là ký hợp đồng chuyển nhượng.
Tuy nhiên, sau khi được Viện Kiểm sát giải thích, bị cáo đã nhận ra hành vi của mình là sai.
Giải thích về giao dịch với bị cáo Lâm Sơn Hoàng.
Trần Quý Thanh cho rằng mình không cho vay mà chỉ thực hiện mua bán tài sản.
Bị cáo cam kết sẽ bán lại tài sản nếu ông Hoàng có nhu cầu.
Và khẳng định bản thân thiện trí trong giao dịch.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của bị cáo là giao dịch dân sự cho vay.
Bị cáo chỉ tuyên bố ông Hoàng mất quyền đối với tài sản thì bị cáo đã vi phạm pháp luật.
Tại tòa, Trần Uyên Phương thừa nhận toàn bộ hành vi như cáo trạng.
Đối với giao dịch của ông Hoàng, Phương không tham gia bàn bạc.
Chỉ ký hợp đồng sang tên và nhượng quyền.
Bị cáo Phương cũng đồng ý trả lại 115 tỷ đồng đã vay.
Và nhận lại giấy tờ 4 thửa đất cho ông Hoàng.
Trong một diễn biến khác, bà Đặng Thị Kim Oanh có gửi đơn đến hội đồng xét xử.
Yêu cầu các bị cáo phải hoàn trả một lần đầy đủ 100% cổ phần của công ty Minh Thành.
Toàn bộ dự án khu dân cư dịch vụ tại xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Và dự án khu dân cư Nhơn Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đồng thời phải thanh toán phần thiệt hại do mất cơ hội phát triển kinh doanh.
Tổng số tiền bà Oanh yêu cầu bồi thường là hơn 531 tỷ đồng.
Về quan hệ dân sự vay tài sản, bà Oanh đề nghị sau khi trừ tiền gốc đã trả.
Tính lãi lại thì số tiền lãi phạt vượt quá quy định.
Bà Oanh có nghĩa vụ thanh toán cho Trần Quý Thanh.
135,7 tỷ đồng. Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Xảy ra tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House với phần xét hỏi các bị cáo.
Phiên tòa được mở do có 43 trong tổng số 67 bị cáo kháng cáo.
Đề nghị tòa xem xét lại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Ngoài ra vụ án còn có kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan gồm.
Công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
công ty trách nhiệm hiện
Hạn Thương mại Quốc tế Hoàng Nam Anh.
Trong ngày làm việc đầu tiên, nhiều bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Một số bị cáo với vai trò thứ yếu trong vụ án được cấp sơ thẩm tuyên mức án thấp.
Nên có mong muốn được tòa phạt tiền thay vì phạt tù.
Các bị cáo đưa ra nhiều tình tiết mới như tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, gia đình khó khăn, lao động chính trong gia đình.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố thêm hai bị can là Bùi Quang Ninh.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắc và Huỳnh Văn Toàn.
Nguyên trưởng phòng kinh doanh xuất nhập khẩu công ty.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã phê chuẩn khởi tố vụ án.
Để điều tra sai phạm có liên quan tới hợp đồng cung ứng giống cây cao su nhập khẩu Malaysia.
Gây thiệt hại gần 1,4 tỷ đồng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắk.
Nay là công ty cổ phần cao su Đắk Lắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Văn Đức Lư.
Cựu tổng giám đốc công ty cổ phần cao su Đắk Lắk để điều tra về tội danh trên.
Cuối tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục khởi tố bắt tạm giam ông Võ Tiến Hùng.
Cựu Phó phòng Kỹ thuật Kế hoạch Đầu tư Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắk.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự triệt phá đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá liên quan đến nhiều đối tượng.
Qua công tác nắm tình hình, vào đầu tháng 4 năm nay.
Phòng An ninh mạng Công an Đà Nẵng đã phát hiện một đường dây cá độ liên quan đến nhiều đối tượng.
Trong số đó, đáng chú ý nhất là đối tượng.
Phan Võ Nhật Huy, chú quận Hải Châu.
Đây là đối tượng có tiền án và gần đây có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp hai đối tượng khác trong đường dây gồm.
Đỗ Tấn Rin, chú quận Sơn Trà và Lê Viết Nam, chú quận Hải Châu.
Có hành vi tổ chức đánh bạc, đồng thời khởi tố cho tại ngoại hai đối tượng khác về tội đánh bạc.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ năm 2023 đến nay.
Đường dây này đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.